Thuốc ARV vừa có tác dụng điều trị, vừa có tác dụng dự phòng sự nhân lên của virus HIV trong cơ thể người.
Tuy nhiên hiện nay, cùng với việc cắt giảm kinh phí cho chương trình phòng chống hivs.
Thì sau năm 2017, nguồn thuốc ARV sẽ không còn được tổ chức viện trợ mà người sử dụng nó phải trả phí hoàn toàn.
Để đảm bảo quyền lợi cho người nhiễm HIV/AIDS, từ năm 2018, thuốc ARV sẽ được đưa vào danh mục thuốc bảo hiểm y tế.
Do đó, vận động tuyên truyền để người nhiễm HIV/AIDS mua thẻ bảo hiểm y tế là điều vô cùng cần thiết.
Và là một việc làm cấp bách để bệnh nhân hiểu được chính sách này và không bỏ dở việc điều trị.
Tuy là một tỉnh miền núi khó khăn, nhưng ngành y tế và chính quyền địa phương tại Hà Giang đã làm tốt công tác này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là bệnh nhân nghiện ma túy nhiễm HIV phải điều trị đồng thời cả ARV và methadone.
Tại Trung tâm phòng chống HIV AIDS tỉnh Hà Giang từ năm hai nghìn.
Ngay sau khi được cán bộ y tế tuyên truyền.
Anh đã là một trong những người đầu.
Tiên đăng ký mua và sử dụng thẻ bảo hiểm y tế để tiếp tục được điều trị thuốc ARV.
Mấy năm trước thì không phải mua bảo hiểm.
nhà nước người ta đến sáng năm hai nghìn mười bảy là phải mua bảo hiểm
Đến sang năm 2017 là phải mua bảo hiểm. Cái việc mua bảo hiểm có khó khăn không? Mình có khả năng chi trả?
Nói chung là cũng không khó khăn lắm.
Bởi vì mua một năm thì mình chỉ mất 600 thôi, không mất tiền, đỡ tốn kém cho mình nhiều.
Tính đến tháng 10.
Năm 2017, số lũy tích người nhiễm HIV tại Hà Giang được phát hiện đã lên con số xấp xỉ 1.600 người.
Trong đó có trên 1.000 người chuyển sang giai đoạn S và đã tử vong trên 400 người.
Hiện có trên 600 bệnh nhân được Trung tâm phòng chống HIV AIDS tỉnh quản lý.
Trong đó xấp xỉ 90% bệnh nhân được điều trị bằng thuốc kháng virus ARV.
Do đó, cùng với việc bị cắt giảm nguồn kinh phí dành cho công tác phòng chống HIV/AIDS.
Thì việc đầu tiên được ngành y tế và chính quyền nơi này ưu tiên đó là tuyên truyền.
Vận động và tạo các điều kiện tốt nhất.
Để người nhiễm HIV tiếp tục được điều trị ARV từ nguồn thuốc bảo hiểm y tế.
Đảm bảo cho bệnh nhân được điều trị liên tục.
Chúng tôi đã triển khai mua thẻ bảo hiểm cho 100% số bệnh nhân đang điều trị.
Trong cái giai đoạn đến từ năm 2018 nếu có triển khai cấp phát thuốc ARV thông qua bảo hiểm.
Thì về cơ bản là chúng tôi cũng đáp ứng được, bệnh nhân đáp ứng được.
Cái thứ hai là về cái phần đồng chi trả của thuốc ARV.
Thì tỉnh cũng sẽ hỗ trợ chi trả cho bệnh nhân trong cái giai đoạn tới.
Bằng các hình thức tất cả các bệnh nhân HIV có thẻ bảo hiểm y tế.
Người nghèo thì sẽ mua theo người nghèo, người dân tộc thiểu số.
Còn những người nào không thuộc các đối tượng thì tỉnh bỏ tiền ra để mua thẻ bảo hiểm y tế cho người bệnh.
Trong cái bảo hiểm y tế thì thanh toán của cơ quan bảo hiểm theo các đối tượng là chỉ được 80% cái thuốc điều trị ARV.
Thì tỉnh cũng đã quyết định bỏ 20% cái số tiền phải đóng góp ấy.
Thì tỉnh cũng sẽ quyết định bỏ tiền trong quỹ khám chữa bệnh người nghèo của tỉnh để hỗ trợ cho người dân.
Truyền thông cho người nhiễm HIV thấu hiểu những lợi ích mà bảo hiểm y tế mang lại.
Tạo ra cơ chế đặc thù riêng để người nghèo nhiễm HIV được tiếp cận với thuốc ARV hoàn toàn miễn phí.
Điều này cho thấy tuy là một tỉnh miền núi nghèo.
Nhưng Hà Giang cũng đang nỗ lực và quyết tâm cao trong công tác phòng chống căn bệnh được coi là đại dịch của thế kỷ này.